Thưa quý vị, đợt không khí lạnh được dự báo là mạnh nhất trong nhiều năm nay đã ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh miền Bắc nước ta và khu vực Bắc Trung Bộ.
Sau đây là ghi nhận của chúng tôi về tình hình giá rét tại một số tỉnh vùng núi phía Bắc.
Từ chiều ngày 23 tháng 1, không khí lạnh tràn về khiến cho nền nhiệt độ trên địa bàn tỉnh Cao Bằng xuống thấp.
Đặc biệt, vùng núi Phía Bắc thuộc địa phận xã Thành Công, huyện Nguyên Bình xuất hiện băng giá khiến cho cảnh vật cây cối nơi đây phủ một màu tuyết trắng.
Nhiệt độ đo được tại đây là âm 7 độ C.
Sự xuất hiện của băng tuyết đã khiến cho nhiều khách du lịch tìm đến chiêm ngưỡng cảnh tượng kỳ thú.
Nằm ở cửa ngõ đón không khí lạnh nên nhiệt độ tại thành phố Lạng Sơn giảm mạnh.
Đỉnh núi Mẫu Sơn với độ cao khoảng 1.500 m xuống 0 độ C, băng giá xuất hiện.
Mái nhà, hàng rào, cây cỏ trên đỉnh Mẫu Sơn đều bị băng bao phủ và càng ngày càng dày do nhiệt độ đang xuống thấp.
Đêm ngày 23 tháng 1, tại vùng núi Sapa, tỉnh Lào Cai, nhiệt độ giảm sâu xuống âm 2 độ C, lạnh nhất tính từ đầu mùa đông đến nay.
Dự kiến thị trấn du lịch Sapa sẽ xuất hiện mưa tuyết và băng giá.
Bắt đầu từ trưa ngày 23 tháng 1, đợt không khí lạnh đã ảnh hưởng trực tiếp tới địa bàn tỉnh biên giới Lai Châu.
Ở huyện Sinh Hồ, nhiệt độ trung bình ngoài trời dao động từ 3 đến 5 độ C.
Tại các địa phương trên địa bàn tỉnh Lai Châu, đặc biệt là hơn 30 xã vùng cao ở các huyện như Sìn Hồ, Mường Tè, Phong Thổ.
Đã chỉ đạo các lực lượng, cán bộ nông nghiệp, thú y và giáo viên tập trung về các xã bản vùng cao tuyên truyền đồng bào các dân tộc giữ ấm cho người và vật.